Tại huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã dự lễ cắt băng khánh thành nhà máy tuyển đồng số 2.
Thuộc dự án nâng công suất mỏ Tuyền Đồng, Sin Quyền Lào Cai của Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Đây là một trong những dự án trọng điểm có tổng mức đầu tư hơn 2.500 tỷ đồng, góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế tỉnh Lào Cai.
Cũng như giải quyết công ăn việc làm cho hàng nghìn lao động tại địa phương.
Phát biểu tại lễ khánh thành, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng biểu dương và đánh giá cao những kết quả đạt được của chính quyền và nhân dân tỉnh Lào Cai trong thời gian qua.
Mục tiêu của dự án nâng công suất mỏ tuyển đồng Sin Quyền Lào Cai nhằm tăng quy mô công suất khai thác từ 1,1 triệu tấn quặng một năm lên 2,5 triệu tấn quặng một năm.
Đồng thời xây dựng mới một nhà máy tuyển khoáng có công suất 44.200 tấn tinh quặng đồng một năm và có các sản phẩm khoáng đi kèm.